Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã giao ban trực tuyến toàn ngành năm hai nghìn.
Trong các tháng đầu năm, bên cạnh các hoạt động tác động thường xuyên.
Bộ đã tập trung kịp thời đánh giá ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đối với phát triển kinh tế xã hội, tham mưu cho chính phủ những giải pháp quyết liệt.
Giảm thiểu tác động ảnh hưởng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư xác định một trong các nhiệm vụ trọng tâm của các tháng cuối năm.
Là kịp thời đưa ra các cơ chế chính sách để huy động và sử dụng hiệu quả.
Mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển kinh doanh.
Dự báo chính xác, chủ động xây dựng các kịch bản để kịp thời đề xuất với chính phủ.
Các đối sách, giải pháp, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
hiện bộ đang xây dựng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Để báo cáo chính phủ, trình Quốc hội cho ý kiến vào tháng mười.
Đồng thời, đôn đốc các ngành, các địa phương tháo gỡ vướng mắc.
Giải ngân vốn đầu tư công năm 2020 và năm 2019 kéo dài sang năm hai nghìn hai mươi.
Giải ngân vốn đầu tư công 6 tháng đầu năm.
Ước đạt 156 tỷ đồng, cao hơn so với cùng kỳ.
Tuy nhiên vẫn chưa đạt được yêu cầu đề ra.